Thưa quý vị, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an vừa phối hợp với các bên liên quan.
Tiếp nhận 780 công dân Việt Nam về nước trước tình hình tại Myanmar có nhiều diễn biến phức tạp.
Theo đó, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Xác minh thông tin để hỗ trợ công dân được nhanh nhất và cấp hộ chiếu cho 1.068 người.
Ngày 2 tháng 12, lãnh đạo Bộ Công an đã cử lãnh đạo và cán bộ tham gia đoàn công tác liên ngành.
Do Bộ Ngoại giao chủ trì hỗ trợ đưa công dân từ Myanmar về nước.
Đến ngày 6 tháng 12, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp với các đơn vị và các cơ quan liên quan.
Tiếp nhận 780 người về nước qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài trên 6 chuyến bay thuê riêng.
Dự kiến trong tuần này, đơn vị sẽ cùng các cơ quan liên quan tổ chức thêm một số chuyến bay thuê riêng.
Để đưa số công dân Việt Nam còn mắc kẹt tại Myanmar về nước.